Không tắm gội bằng nước lạnh, tránh tắm bồn trong thời gian đang bệnh, không ngâm toàn thân trong bồn tắm.
Sau đó chúng ta mặc đồ luôn trong phòng tắm, không để tình trạng ra khỏi phòng mới mặc đồ khiến cơ thể bị lạnh đột ngột.
Bác sĩ khuyến cáo thêm, sau tắm gội nên lau khô thân thể và tóc bằng khăn bông, tránh dùng quạt hay đứng nơi có gió để phòng ngừa cảm nhiễm phong hàn.
Nếu mình không tắm, cơ thể mất vệ sinh, ngứa ngáy, gây ra tình trạng khó chịu, mất ngủ khiến bệnh nhân nặng thêm.
Theo các bác sĩ, tắm gội giúp giải phóng các tế bào da chết, làm thông thoáng da, cải thiện bài tiết của tuyến mồ hôi.
Cải thiện lưu thông máu, giảm sưng đau khớp, cải thiện tinh thần, cải thiện giấc ngủ.
Ở nhiều bệnh viện, khoa ICU vẫn thường xuyên tắm khô và gội đầu cho người bệnh nằm lâu.
Để tránh biến chứng khi tắm cần tắm bằng nước ấm, tắm nhanh nơi kín gió.
Sau tắm, lau khô người và mặc quần áo, sấy tóc khô.
Như vậy ngoài tắm, vệ sinh cơ thể.
Người bệnh cũng lưu ý vệ sinh trong ăn uống, phòng ở nhằm tạo không gian sạch sẽ, thông thoáng.
Ăn uống đủ chất, giữ tinh thần thoải mái và tập thể dục đều đặn sẽ giúp cho bạn mau hồi phục.
Kiêng khem thái quá, tạo tâm lý lo lắng sẽ rước thêm bệnh.